Ngày 29 tháng 11, Công an tỉnh Bình Phước cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ cháy xe bồn chở xăng.
làm 6 người thiệt mạng và hư hại 19 căn nhà để điều tra làm rõ.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Phước cũng cho biết chưa khởi tố bị can đối với tài xế điều khiển xe bồn là anh Thạch Vân, 25 tuổi.
Quê ở Trà Vinh, vì anh này đang bị thương nặng, đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh, chưa thể lấy lời khai.
Trước đó vào lúc 4 h 36 phút ngày 22 tháng 11, tài xế Thạch Vân điều khiển xe bồn chứa xăng dầu chạy trên quốc lộ 13.
Khi đến khu vực chợ Minh Hưng thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã tông thẳng vào đuôi xe ba gác chở đá lạnh chạy cùng chiều phía trước.
khiến xe bồn bị lật ngửa văng ra ngoài, hàng chục khối xăng dầu trong bồn bị nổ tung bốc cháy.
Vụ cháy kinh hoàng đã làm 6 người thiệt mạng, 19 ngôi nhà bên vệ đường bị thiêu rụi cùng nhiều tài sản giá trị.
Riêng tài xế xe bồn bị bỏng nặng, người lái xe ba gác chỉ bị thương nhẹ.